Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, bến xe 91B chỉ được hoạt động đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 phải chuyển về hoạt động tại bến xe khách trung tâm thành phố Cần Thơ.
Theo đó, hiện thành phố đang tích cực triển khai kế hoạch di rời bến xe khách 91B sang bến xe mới vào cuối năm nay.
Theo đúng quy định của Ủy ban nhân dân thành phố, kiên quyết không cho gia hạn thời gian di rời.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ đã gửi thông báo đến Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách tuyến cố định trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Phối hợp hoàn thiện các thủ tục liên quan trước khi thực hiện việc di rời.
Bên cạnh đó, Sở cũng yêu cầu công ty cổ phần bến xe Tàu Phà Cần Thơ có văn bản cam kết và kế hoạch di rời cụ thể.
Trong thời gian chưa di rời, đề nghị công ty phải bảo đảm trật tự an ninh, an toàn về mọi mặt.
Để không xảy ra ùn tắc, mất trật tự an toàn giao thông tại khu vực bến xe, đặc biệt là trước cổng bến xe.
Được biết đây là lần thứ tư đơn vị này xin gia hạn thời gian di rời bến xe.
Tuy nhiên lần này UBND thành phố Cần Thơ không xem xét cho gia hạn.